Sau bão số 9, lực lượng công binh của quân khu 4 đã tích cực thông đường 71.
Nối trạm kiểm lâm 67 đến thủy điện Rào Trăng Ba ở xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đường vào thuận lợi, ít nguy hiểm hơn, nên hôm nay lần đầu tiên thân nhân của 12 công nhân.
Đang mất tích ở thủy điện Rào Trăng Ba đã được tiếp cận với hiện trường.
Trước khối lượng đất đá sạt lở vượt ngoài tưởng tượng và chứng kiến cảnh hàng trăm con người.
Đang ngày đêm làm việc công việc cứu hộ cứu nạn, họ không giấu được nỗi xúc động.
Buồn, đau đớn, trước mắt họ giờ đây là cảnh đổ nát vượt sức tưởng tượng.
Hàng nghìn khối đất đá chảy xuống vùi lấp mọi thứ.
Không chỉ một mà quá nhiều điểm. Người thân ở đâu giữa bãi đất mới ngập tràn này?
Hơn 200 con người đang lật từng hốc đất, nhặt từng phiến đá để tìm kiếm.
Gần 3 tuần qua, không kể ngày đêm, họ miệt mài mở đường vào khu tìm kiếm.
Nén hương thắp giữa trời đất lúc này như để gọi con em.
Theo thân nhân đi về hơn là cầu mong siêu thoát ở một nơi xa xôi. Chứng kiến của bác lần đầu tiên là bác vẫn thấy là cái sự quan tâm của lãnh đạo các cấp, rồi là nhất là các chú các anh bộ đội ở đây là nhiệt tình trong cái công tác tìm kiếm cứu nạn đối với con của bác. Cho nên cái mà đầu tiên.
Bác vẫn nhìn nhận là thỏa mãn được nhìn thấy được sự quan tâm của nhà nước đối với tất cả những cái nạn nhân ở Rào Trăng Ba đây. Cái thứ hai nữa là bác vẫn yên tâm.
Mặc dầu tìm chưa ra xác nhưng mà bác vẫn yên tâm, vẫn có hy vọng.
Vẫn nuôi hy vọng là con bác được sớm được các cơ quan nhà nước đưa về.
Đồng cảm, chia sẻ mất mát của các gia đình có người thân mất tích.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế cũng không giấu được cảm xúc.
Buồn, nhưng trên hết là trách nhiệm.
Thừa Thiên Huế và Quân khu 4 khẳng định quyết tâm tiếp tục huy động nhân vật lực.
Sớm đưa đồng bào về với gia đình.
Như vậy là chúng ta cũng đã tìm được 5 thi thể.
Công nhân bị mất tích.
Còn lại 12 anh em. Công việc mặc dù khó mấy.
Nhưng tôi quyết tâm trong những ngày mà thời tiết thuận lợi như thế này.
Quyết tâm làm cho bằng được.
Tuy nhiên, chúng tôi rất mong muốn làm sao thời tiết thuận lợi hơn.
Để chúng tôi tiếp tục tìm kiếm.
Và quan điểm là tranh thủ từng ngày từng giờ.
Còn đường công tác để tìm được những người mất tích.
Để về lại với gia đình, về lại nơi quê hương.
Để tiết kiệm, dành tất cả thời gian cho việc tìm kiếm.
Các hoạt động phụ trợ khác.
Đã được Sở Chỉ huy Tiền phương sắp xếp đưa vào phục vụ tại chỗ cho lực lượng cứu hộ.
Bảy ngày ròng rã.
Mỗi ngày hơn 200 con người cùng hàng chục phương tiện cơ giới.
Đang bám lại trên triền núi vừa đổ sụp.
Tất cả đều tranh thủ từng giờ từng phút.
Để có thể tìm kiếm các nạn nhân sớm nhất.